Từ đầu năm đến nay, dịch lở mồm long móng trên lợn xảy ra ở nhiều địa phương trong tỉnh Bến Tre và có nguy cơ lây lan ra diện rộng.
Toàn tỉnh đã có 7 xã ở các huyện Mỏ Cày Nam, Rồng Trôm và Mỏ Cày Bắc.
Xảy ra dịch lở mồm long móng với 148 con chết và đã tiêu hủy tại hộ.
Cơ quan chức năng đã tiến hành tiêm phòng 5.000 liều vaccine, sử dụng 238 lít hóa chất và 20 kg vôi bột để tiêu hủy lợn chết.
Đến nay tỉnh Bến Tre chưa phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh đã tiến hành lập 3 chốt kiểm soát tại khu vực cửa ngõ ra vào tỉnh, các trạm kiểm soát cấp huyện khu vực các đò ngang, tiếp giáp từ các tỉnh qua địa bàn.
Cơ quan chức năng đang tiến hành tập huấn cho cán bộ và nhân viên thú y các xã trên địa bàn nhằm phòng chống dịch tả lợn châu Phi.